Ngày 1 tháng 11 tại thủ đô Phnom Penh đã diễn ra lễ khánh thành và đưa vào sử dụng công trình tòa nhà thư viện và hội trường Lữ đoàn 911 thuộc Bộ Tổng Tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia, công trình do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ xây dựng.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Quốc phòng Campuchia Tea Banh cảm ơn chính phủ, quân đội và nhân dân Việt Nam thường xuyên hỗ trợ giúp đỡ để Campuchia xây dựng lực lượng quân đội ngày càng lớn mạnh.
Góp phần xây dựng đất nước Campuchia ngày càng phát triển.
Kết quả này đạt được từ tình hữu nghị đoàn kết lâu dài giữa hai bộ quốc phòng Việt Nam và Campuchia đã có từ nhiều thập kỷ qua.
Tòa nhà được xây dựng kiên cố trên diện tích hơn 1.200 m hai, được khánh thành vào dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia và năm hữu nghị hai nước 2017.